Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm hai nghìn mười chín.
Quảng Ninh là địa phương đứng đầu bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Quảng Ninh có được vị trí này.
Đứng thứ hai trong bảng xếp hạng là Đồng Tháp, Vĩnh Long và Bắc Ninh. Báo cáo PCI 2019 do nhóm chuyên gia của VCCI thực hiện, khảo sát ý kiến khoảng 12.400 doanh nghiệp trên cả nước, ghi nhận 59.

Nằm trong nhóm xếp hạng cao còn có Cần Thơ, Thái Nguyên, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Ở chiều ngược lại, Lai Châu xếp cuối trong báo cáo PCI 2019.